Trong cuộc chiến chống Covid-19, những y bác sĩ không chỉ là những chiến sĩ tuyến đầu chống dịch.
Mà chính họ còn là những người mang tấm lòng của mình giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Trên cả nước đã có không ít những chương trình thiện nguyện như vậy của các bác sĩ.
Và tạo được sự lan tỏa lớn trong cộng đồng.
Đây là cây ATM mì và trứng cho người nghèo được thành lập bởi bác sĩ Viện Bỏng Quốc gia.
Hoạt động ý nghĩa giúp người có hoàn cảnh khó khăn cảm thấy ấm lòng.
Yên tâm hơn trong mùa dịch.
Ngoài điểm phát mì tôm và trứng cố định.
ATM còn được triển khai lưu động tại những khu dân cư và các bệnh viện.
Đến nay, cây ATM này đã trao cho những người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Hơn 3 thùng mì và hơn 14 quả trứng.

trên cả nước các bác sĩ đang cùng nhau lan tỏa thông điệp tương thân tương ái
Để cho dân các thứ là bớt cái phần tức là khó khăn trong thời gian Covid này là cũng có miếng ăn.
Trên cả nước, các bác sĩ đang cùng nhau lan tỏa thông điệp tương thân tương ái.
Thông qua những hành động của mình, những gian hàng miễn phí khẩu trang, nước rửa tay, thực phẩm có thể nhỏ bé về giá trị.
Nhưng niềm hạnh phúc của những người dân được nhận hỗ trợ là giá trị mà không thể đong đếm được.